Tại Đà Nẵng, đoàn công tác do đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, hợp tác trên các lĩnh vực mà cả hai thành phố cùng quan tâm.
Đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng chí Hoàng Trung Hải gợi ý đến công tác xúc tiến đầu tư giữa hai thành phố.
Và đề nghị hai địa phương cần tăng cường kết nối, giao lưu, đặc biệt trong quy hoạch và quản lý quy hoạch.
Đào tạo nguồn nhân lực, du lịch dịch vụ, công nghiệp, công nghệ cao, môi trường.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Trung Hải đã trao số tiền 3 tỷ đồng ủng hộ quỹ đền ơn đáp nghĩa của thành phố Đà Nẵng.